Pháp gồm sạch sẽ, tách riêng, nấu chín, làm lạnh, giúp bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Dựng thương hiệu mất bao nhiêu năm và mất thương hiệu chỉ một vài ngày.
Bởi vậy, để duy trì thương hiệu một cửa hàng ăn uống, cần phải có quy trình an toàn thực phẩm rõ ràng.
Ngộ độc thực phẩm đang trở thành vấn đề sức khỏe cộng đồng đáng lo ngại.
Quản lý, giám sát và kiểm tra đánh giá chất lượng thực phẩm là vấn đề đang đặt ra.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay?
Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.